Phiên tòa vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng tiếp tục với phần bào chữa cho bị cáo Nguyễn Thanh Hóa và Phan Văn Vĩnh.
Sau khi ba luật sư bào chữa trình bày xong quan điểm tranh luận, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa tiếp tục được tòa cho nêu ý kiến.
Bị cáo Hóa đồng ý với phần bào chữa của các luật sư và mong tòa xem xét.
Bên cạnh đó, bị cáo Hóa cho biết sẽ chấp nhận hình phạt nhưng còn băn khoăn với hình phạt từ 7 năm 6 tháng đến 8 năm mà Viện Kiểm sát đề nghị với mình là quá nặng.
Một lần nữa, bị cáo Hóa khẳng định những sai phạm của mình, tiếp tục gửi lời xin lỗi tới Bộ Công an vì đã làm ảnh hưởng đến uy tín của ngành.
Sau đó, phiên tòa tiếp tục với phần bào chữa của luật sư đối với bị cáo Phan Văn Vĩnh.
Lời đầu tiên trong phần tranh luận, bị cáo Phan Văn Vĩnh cho biết, sau khi nghe bản kết luận của Viện Kiểm sát, bị cáo trước tiên thấy được lỗi lầm của mình.
Bị cáo Vĩnh mong muốn tòa xem xét lỗi của bị cáo đến đâu thì phải chịu trách nhiệm đến đó.
Bị cáo không đổ lỗi cho ai.
Bên cạnh đó, xem xét, đánh giá khách quan các tình tiết có lợi cho bị cáo.